Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai 21 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc tăng dần nhiệt độ, Hà Nội sẽ

Trong những ngày tới, miền Bắc sẽ ấm dần lên. Thủ đô Hà Nội chuẩn bị bước vào khoảng thời gian có nắng nóng, nhiệt độ chênh lệch lớn trong cùng một ngày, sự khác biệt lên đến 10 độ C hoặc hơn. Sáng ngày 20 tháng 3, trời khá lạnh ở toàn miền Bắc, nhiệt độ tại hầu hết các tỉnh thành tương tự nhau. Nhiệt độ ở Hà Nội là 18 độ, các tỉnh thành khác chênh từ 1 đến 2 độ.
Đợt không khí lạnh này sẽ suy yếu ngay đêm nay và gió mùa đông bắc sẽ nhường chỗ cho gió đông nam từ ngày mai.
Việc chuyển gió sẽ khiến cho nhiệt độ toàn miền tăng dần và miền Bắc bước vào chuỗi ngày ấm áp, một số nơi có nắng nóng.
Từ ngày 21 tháng 3, nhiệt độ miền Bắc sẽ tăng khá nhanh, hầu hết các tỉnh thành chỉ còn hơi lạnh vào đêm và sáng sớm.
Tại Hà Nội, từ mai đến hết cuối tuần, nhiệt độ tăng mỗi ngày 3 bốn độ.
Đặc biệt, sự chênh lệch nhiệt độ trong cùng một ngày là khá lớn và cũng tăng dần, nhiệt độ thực ngoài đời.
Chẳng hạn, ngày thứ năm, nhiệt độ buổi sáng sớm ở Hà Nội là 17 mười 18 độ, còn buổi trưa và chiều lên tới 26 hai mươi 27 độ, chênh lệch 9 độ.
Sang thứ sáu, những con số tương ứng là 19 và 30, 31 độ, chênh lệch từ 11 đến 12 độ.
Vào cuối tuần, Hà Nội có nắng nóng và mức chênh lệch nhiệt độ trong cùng một ngày còn gay gắt hơn.
Theo dự báo hiện tại.
Trong 2 ngày cuối tuần, nhiệt độ buổi sáng sớm ở Hà Nội sẽ khoảng 23 độ, nhiệt độ trưa và chiều lên tới 36 độ, trên 13 độ.
Các khu vực lân cận thời tiết tương tự Hà Nội, dù mức chênh lệch nhiệt độ ít hơn một chút.
Còn các tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ vẫn lạnh vào đêm và sáng sớm, nhiệt độ trong ngày tăng dần từ mai đến cuối tuần nhưng có mưa rải rác.
Sự thay đổi thời tiết từ lạnh sang ấm nóng, kèm theo sự chênh lệch lớn về nhiệt độ trong cùng một ngày thường khiến cho con người uể oải mệt mỏi.
Đồng thời cũng có thể làm tăng tình trạng ô nhiễm không khí, gây ra viêm đường hô hấp.
Vì vậy, người dân cần chọn trang phục phù hợp, có áo khoác để giữ ấm vào buổi sáng, nhưng dễ dàng bỏ bớt vào buổi trưa và chiều.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội trời tạnh ráo, có nắng nhưng vẫn duy trì lạnh, đặc biệt về đêm và sáng sớm, nhiệt độ từ 16 đến 19 độ.
Thành phố Vinh trời âm u, có lúc có mưa, nhiệt độ từ 17 đến 20 độ.
Thành phố Huế có mưa rào vài nơi, nhiệt độ từ 20 đến 24 độ.
Thành phố Đà Nẵng, trời mát, đôi lúc có mưa rào, nhiệt độ từ 23 đến 26 độ.
thành phố hồ chí minh trời quang mây nhiều nắng nhiệt độ từ hai mươi bốn đến ba mươi sáu độ
Từ 24 đến 36 độ. Cũng theo dự báo.
Của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sang tháng 5, tháng 6, mức độ nắng nóng có thể gia tăng gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Theo trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Nguyễn Văn Hưởng.
Dự báo từ tháng 4 đến tháng 6, hiện tượng Enino sẽ suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 75.
Bão và áp thấp nhiệt đới ít có khả năng xuất hiện trên Biển Đông.
Từ tháng 4, không khí lạnh hoạt động yếu và ít có khả năng xuất hiện rét đậm, rét hại.
Mưa nhỏ, mưa phùn cũng giảm dần và chỉ xảy ra ít ngày ở vùng ven biển phía Đông Bắc Bộ.
Thay vào đó, trên phạm vi cả nước có khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đặc biệt, trong các đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta trong thời kỳ chuyển mùa là tháng 4 và tháng 5.
Từ tháng 4 đến tháng 5, nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm khoảng 1 hai độ, có nơi cao hơn.
Tháng 6 cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Ông Nguyễn Văn Hưởng nhận định, tại khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ, nắng nóng đã xảy ra sớm.
Trong nửa cuối tháng 3, nắng nóng xuất hiện ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Tây thuộc Bắc Trung Bộ.
Sau đó, nắng nóng gia tăng về cường độ và mở rộng dần sang các nơi khác ở khu vực Bắc Bộ.
Từ tháng 4 đến tháng 6, nắng nóng diễn ra ở khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Nam Bộ nắng nóng tiếp tục duy trì trên khu vực miền Đông và sẽ mở rộng dần sang khu vực miền Tây.
Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ này.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, tình trạng khô hạn còn tiếp diễn trong tháng.
Trường phòng dự báo thời tiết cũng cho biết, trong khoảng thời gian trên, bão và áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng xuất hiện khoảng 4 đến 6 cơn trên Biển Đông và khoảng 1 đến 2 cơn ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm khoảng 0,5 đến 1 độ.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gai gắt ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm trong tháng 7, tháng 8.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gây gắt.
Nắng nóng có xu hướng giảm dần từ nửa cuối tháng 8 ở Bắc Bộ và từ tháng 9 ở khu vực Trung Bộ.
Khu vực Trung Bộ có khả năng khô hạn duy trì trong tháng 7, tháng 8.
Xin được chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Cơ quan khí tượng Australia mới đây cho biết bão nhiệt đới Megan đã đổ bộ vùng lãnh thổ phía Bắc.
Khiến nhà chức trách kích hoạt cảnh báo nguy cơ lũ lụt do mưa lớn tại các vùng mà bão đi qua.
Cơ quan khí tượng Australia BOM cho biết, bão nhiệt đới Megan đã đổ bộ vùng lãnh thổ phía Bắc chiều ngày 18 tháng 3.
Khiến nhà chức trách kích hoạt cảnh báo nguy cơ lũ lụt do mưa lớn tại các vùng bão đi qua.
Độ sâu chấn tiêu của trận động đất chỉ khoảng 7,6 km và ngay cả những người dân sống tại thủ đô Sarajevo của Bosnia.
Cách tâm chấn hơn 200 km cũng có thể cảm nhận được sự rung lắc này.
Hiện chưa có báo cáo về thiệt hại về người và tài sản do trận động đất này.
Ban Can là khu vực có hoạt động địa chấn cao và dễ xảy ra động đất.
Hồi tháng 4 năm 2022, một trận động đất có độ lớn 5,7 độ Richter đã xảy ra ở Stolac, Bosnia.
Khiến cho một người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Theo BOM, bão Megan, phân loại bão cấp 3, đã quét qua vùng duyên hải phía đông nam của cảng MacArthur.
Hiện công đảo Sir Edward Perry và các vùng duyên hải ở cảng Macarthur.
Giới vùng lãnh thổ phía Bắc và bang Queensland.
đang chịu tác động nặng nề nhất khi bão kéo theo gió giật lên tới 200 km trên giờ.
Cuối tuần qua, do ảnh hưởng của bão Megan, vùng vịnh Carpentaria đã ghi nhận lượng mưa lớn và gió mạnh.
Trong đó, đảo Central đo được lượng mưa lên tới 190 mm và gió giật 120 km trên giờ.
BOM dự báo bão di chuyển chậm vào trong đất liền trong tối ngày 18 tháng 3.
Tiếp tục đi theo hướng Tây và suy yếu dần xuống cấp 2 và cấp 1 trong ngày 19 tháng 3.
Đến sáng sớm ngày 20 tháng 3, bão sẽ giảm cấp xuống áp thấp nhiệt đới.
Theo chuyên gia khí tượng Mariam Bedbury của BOM.
Bão di chuyển qua vùng duyên hải và tiến vào đất liền sẽ mang theo mưa lớn lên tới vài trăm mm trong những ngày tới.
Tại những vùng nằm trên đường đi của bão.
Nhà chức trách ở hầu hết các địa phương thuộc vùng lãnh thổ phía Bắc và một phần bang Queensland.
đã kích hoạt cảnh báo theo dõi lũ lụt khi mực nước trên các dòng sông có thể tiếp tục tăng.
Giới chức địa phương lo ngại mưa lớn sẽ gây ngập lụt.
Cô lập một số cộng đồng cư dân, đặc biệt là những nơi xa xôi hẻo lánh và vùng nông thôn.
Trước đó, hồi tháng 1 vừa qua, Kerry, một trong những trận bão nhiệt đới mạnh nhất xảy ra gần đây ở Australia.
Cũng được phân loại bão cấp ba.
BOM áp dụng thang phân loại bão nhiệt đới 5 cấp.
Trong đó, cấp 3 là bão có thể gây hư hại các công trình xây dựng.
Gây thiệt hại vụ mùa và cây trồng cũng như gây mất điện diện rộng.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Trung Bộ, nhiều mây, phía Bắc ngày có mưa, mưa rào, đêm có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi trên 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, riêng vùng đồng bằng và ven biển sáng có mưa rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ, có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc ngày có mưa, mưa rào, đêm có mưa vài nơi.
Phía Nam có mưa.
mưa rào, cục bộ có mưa vừa và rông.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Bắc trời rét, phía Nam sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 17 đến 19 độ, phía Nam từ 20 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 18 đến 21 độ, phía Nam từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, phía Bắc có mưa, mưa rào.
Và có nơi có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Phía Nam ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp năm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, phía Nam có nơi trên 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 27 đến 29 độ, phía Nam từ 30 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 34 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 8, biển động, đêm gió giảm dần, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
gió đông bắc cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai.

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại